Ngày 27 tháng 2, Hà Nội ghi nhận hơn 11.500 ca Covid-19 tại 30 quận huyện thị xã.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 26 tháng 2 đến 18 h ngày 27 tháng 2.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 11.517 ca Covid 19, tăng 734 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó có 3 887 ca trong cộng đồng và 7 630 ca đã cách ly.
Cụ thể, 11.517 bệnh nhân phân bố tại 541 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đông Anh 743, Sóc Sơn bảy trăm.
Hoàng Mai 664, Hoài Đức 660, Nam Từ Liêm 811, Long Biên 618, Bắc Từ Liêm 600.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 26 tháng 2.
Có 466.420 f ở Hà Nội đang điều trị theo dõi.
Trong đó có 459.364 f điều trị tại nhà, chiếm hơn 98,4% tổng số ca đang điều trị.
F điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố và quận huyện chiếm gần 0,3%.
Có 6.030 ca diễn biến cấp độ trung bình, nặng, nguy kịch phải nhập viện điều trị.
tương đương với các cơ sở thu dung của thành phố và quận huyện
tương đương gần một ba tổng số ca đang điều trị ở thủ đô
Trong đó có 360 ca đang điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
5.670 người điều trị tại các bệnh viện tầng 2 và tầng 3 của Hà Nội.
Ngoài ra, tổng lượt bệnh nhân tại Hà Nội được điều trị khỏi là 389.872 người.
Hôm qua ngày 26 tháng 2, Hà Nội có 17 ca tử vong.
Nâng tổng số ca tử vong do Covid-19 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay lên 1.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vào sáng ngày 27 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết hiện Hà Nội đã lưu hành.
Omicron song hành với Delta và có thể đã chiếm đa số bởi tốc độ lây lan COVID-19 hiện nay rất nhanh.
Khả năng có thể đạt đỉnh trong nửa tháng nữa, tùy vào các biện pháp phòng chống dịch.
Sáng ngày 27 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 Hà Nội đã chủ trì phiên họp.
Trực tuyến với các quận huyện, xã phường để chỉ đạo các giải pháp kịp thời.
Trước tình hình dịch bệnh gia tăng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nhận định diễn biến dịch bệnh rất phức tạp.
Và Hà Nội đã có ngày trên 10.000 ca mắc Covid-19. 74 xã phường đã chuyển sang cấp độ 3.
Tuy nhiên, số bệnh nhân thể nhẹ không triệu chứng chiếm đa số 96%.
Trong đó 95% tổng số ca nhiễm điều trị tại nhà.
Thành phố luôn theo dõi nắm bắt chặt diễn biến dịch bệnh, số ca chuyển tầng.
Số ca điều trị tầng 2, tầng 3 vẫn được kiểm soát.
Diễn biến này mang đến áp lực càng tăng cho y tế các cấp, đặc biệt là cấp cơ sở.
Trong đó gánh nặng đang là thủ tục xác nhận F và khỏi bệnh.
Trong khi chúng ta vẫn phải tiếp tục tập trung rà soát đối tượng nguy cơ.
Người già có bệnh nền, chưa được tiêm đủ mũi.
Bên cạnh đó là nguy cơ lây nhiễm với lực lượng tuyến đầu.
Vì vậy, cuộc họp lần này chính là để chính quyền các cấp từ thành phố đến xã phường.
Làm thế nào có giải pháp thiết thực trong tình hình mới để giảm tải, chia
Để phục vụ nhân dân tốt nhất, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nói.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết, Hà Nội đang khẩn trương giải trình tự gen.
Để đánh giá mức độ chủng Omicron, chờ kết quả từ Viện Vệ sinh Dịch tễ.
Và cho biết việc giải trình tự gen chậm nhưng trên thực tế có thể nhận định.
Hiện Hà Nội đã lưu hành Omicron song hành với Delta.
Và có thể đã chiếm đa số bởi tốc độ lây lan COVID-19 hiện nay rất nhanh.
Theo các chuyên gia đánh giá, nửa tháng nữa số ca mắc ở Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục tăng cao.
Và khả năng có thể đạt đỉnh trong nửa tháng nữa tùy vào các biện pháp phòng chống dịch.
Thành phố cũng đánh giá đây là thách thức, áp lực và khó khăn rất lớn.
Đối với hệ thống y tế cơ sở nếu không kịp thời đưa ra các giải pháp công nghệ và ý thức người dân.
Ngay trong ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu giám đốc Sở Y tế.
Chủ trì lập ngay tổ công tác liên ngành ban chỉ đạo thành phố với đầu mối rõ.
Gọn nhẹ nhất để kiểm tra, báo cáo hàng ngày các phần việc cụ thể của mọi mặt công tác nóng.
Những hướng dẫn thích ứng kiểm soát nhóm nguy cơ cao. Số liệu chuyển tầng.
Điều trị tại cơ sở y tế hàng ngày, thích ứng với các hoạt động đi học trực tiếp.
Các cơ quan hành chính để vẫn đảm bảo hiệu quả công việc, đảm bảo việc học tập của học sinh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nói rõ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 tại thủ đô.
Mỗi người cần có ý thức bảo vệ sức khỏe không những cho bản thân mà cả cộng đồng.
Bởi số ca mắc mới hàng ngày vẫn đang tăng ở ngưỡng chóng mặt.
Hãy nhìn vào đó để thấy mức độ lây lan khủng khiếp của COVID-19.
Tránh để áp lực quá tải lên ngành y tế.
Cũng trong cuộc họp ban chỉ đạo sáng nay, các đơn vị đã phản ánh về tình trạng quá tải.
Thiếu nhân lực ở cấp xã phường hiện nay và tình trạng người dân khó khăn.
Trong việc xác nhận F hay khỏi bệnh.
Trước vấn đề này, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội đã có những phản hồi.
Để giải bài toán quá tải, Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho rằng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện cần chủ động.
Làm việc với các bệnh viện trên địa bàn.
Theo nội dung thành phố Hà Nội đã làm việc, điều trị bệnh nhân tầng 2, tầng 3.
Dành ít nhất 50% số giường.
Khi đó, Sở Y tế sẽ điều tiết lại, đảm bảo bệnh nhân được điều trị ngay trên địa bàn.
Về việc báo chí có phản ánh ở một số địa bàn, người dân khó khăn trong việc xác nhận F.
Khỏi bệnh, xác nhận để thanh toán bảo hiểm y tế, bà Hà cho biết.
Trong tuần qua, một số địa phương có số ca mắc cao như là Hoàng Mai, Đông Anh, Nam Từ Liêm, Sóc Sơn.
Theo vị lãnh đạo Sở Y tế, có nơi có tình trạng người dân phải xếp hàng gây bức xúc.
Nhưng cũng có nơi chưa xảy ra hiện tượng quá tải nhờ sự vào cuộc quyết liệt.
Huy động được mọi lực lượng bố trí khoa học.
Sự đánh giá của người dân là rất quan trọng.
Việc xác nhận F hay hết thời gian cách ly người dân có thể tự làm test nhanh.
Khi được nhân viên y tế giám sát trực tiếp hoặc gián tiếp, nghĩa là thực hiện online cũng được.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nói tiếp, bên cạnh đó các xã phường cần sử dụng tốt phần mềm quản lý F.
Có hướng dẫn cụ thể, phần mềm in được quyết định hết cách ly, được quyết định hưởng bảo hiểm xã hội.
Cần huy động thêm các lực lượng thanh niên phụ nữ mới đủ nhân lực phục vụ nhân dân kịp thời.
Phải ứng dụng công nghệ tối đa.
Từ những chỉ đạo của Giám đốc Sở Y tế Hà Nội áp dụng vào các phường xã sẽ phần nào giảm thiểu.
Tối đa áp lực quá tải tới hệ thống y tế cấp cơ sở.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 27 tháng 2 năm 2021.
Tình hình dịch covid 19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 26 tháng 2 đến 16 h ngày 27 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 86.990 ca nhiễm mới, trong đó 24 ca nhập cảnh và 86.966 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 8.996 ca so với ngày trước đó, tại 61 tỉnh, thành phố, có 58.680 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 11 517, Quảng Ninh 5 997, Lạng Sơn 4 960, Hưng Yên 3 225, Bắc Ninh ba.
Nghệ An 2.941, Nam Định 2.764, Vĩnh Phúc 2.758, Phú Thọ 2.565, Sơn La hai.
Tuyên Quang 2 350, Hòa Bình 2 298, Lào Cai 2 272, Hải Dương 2.
Hải Phòng 2.114, Ninh Bình 2.031, Đắk Lắc 2.012, Bắc Giang 1.999, Yên Bái một.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.969, Thái Bình 1.733, Hà Giang 1.708, Thái Nguyên 1.496, Quảng Bình 1.351, Khánh Hòa một.
Cao Bằng 1.141, Bình Phước 1.118, Điện Biên 1.118, Bình Định 1.048, Đà Nẵng 978, Thanh Hóa 859, Gia Lai 846, Hà Nam 818, Bình Dương 799, Quảng Trị 757, Phú Yên 749, Hà Tĩnh 742, Lâm Đồng 702, Bà Rịa Vũng Tàu 669, Cà Mau 547, Đắk Nông 512.
Quảng Nam 462, Quảng Ngãi 258, Tây Ninh 241, Bình Thuận 221, Thừa Thiên Huế 205, Bến Tre 202, Con Tum 199, Bạc Liêu 143, Vĩnh Long 135, Đồng Nai 79, Kiên Giang 78, Trà Vinh 73, Long An 58, Cần Thơ 50, An Giang 27, Ninh Thuận 18, Đồng Tháp 11, Hậu Giang 6, Tiền Giang 6 và Bắc Cạn.
Ngày 27 tháng 2 năm 2022, Sở Y tế Phú Thọ đăng ký bổ sung 14.838 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin tại Phú Thọ.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Nghệ An giảm 1.044, Lai Châu giảm 475 và Tuyên Quang giảm 300.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Lạng Sơn tăng ba chín trăm linh.
Quảng Ninh tăng 3.438 và Bắc Ninh tăng 900.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 67.986 ca một ngày.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1 và An Giang 1.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.
321 5 ca nhiễm, đứng thứ 30 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 33.619 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3.313.653 ca, trong đó có 2.409.095 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 532.303 ca, Bình Dương 297.055 ca, Hà Nội với 259.100 ca, Đồng Nai với 101.130 ca, Tây Ninh 90.175 ca.
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 35.866 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2.411.912 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.190 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.526 ca, thở oxy dòng cao HFNC 285 ca, thở máy không xâm lấn 109 ca, thở máy xâm lấn 259 ca và điều trị ECMO 11 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày.
Tháng 2 đến 17 h 30 ngày 27 tháng 2 ghi nhận 94 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 2, trong đó có một ca từ Sóc Trăng chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 17, Nam Định 7, Bắc Giang 5, Bình Định 5.
Thanh Hóa 5, Ninh Bình 4, Quảng Bình 4, Bạc Liêu 3, Bình Thuận 3, Đà Nẵng 3.
Kiên Giang 3 ca trong 2 ngày, Lào Cai 3, Phú Thọ 3, Quảng Ninh 3, Thái Nguyên 3.
Bà Rịa Vũng Tàu 2, Bắc Ninh 2, Gia Lai 2, Lâm Đồng 2 ca trong 2 ngày, Quảng Ngãi 2.
Bình Dương, Cà Mau, Đắk Nông, Đồng Nai, Đồng Tháp, Hà Tĩnh, Hải Dương, Hòa Bình.
Quảng Trị, Tây Ninh và Trà Vinh mỗi tỉnh có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.144 ca.
Chiếm tỷ lệ 1,2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ hai.
24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 100.
Trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ sáu.
Trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23.
Trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.